Hàng năm vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, người dân ở huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình lại làm mâm cơm cúng mừng Tết độc lập.
Đây không chỉ là dịp để gia đình đoàn tụ, con cháu sum vầy, mà còn là tấm lòng thành kính của người dân vùng cao Minh Hóa để tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh với non sông đất nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Năm nào cũng vậy, cứ đến ngày mùng 2 tháng 9, gia đình ông Trương Văn Minh, thôn Kim Bảng, xã Minh Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình lại tất bật chuẩn bị mâm cỗ để cúng tiên tổ và Bác Hồ.
Đây là nét văn hóa đặc trưng của người dân nhiều xã ở huyện Minh Hóa trong ngày Tết độc lập của dân tộc.
Ông cha của chúng tôi thấy là tổ chức là mừng Tết Quốc khánh 2 tháng 9 là Tết độc lập, cho nên là hiện nay truyền lại cho con cháu, trước hết là cúng cho tổ tiên ông bà, sau đó để nhớ lại công ơn của Bác Hồ với các vị lãnh tụ đã chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp giải phóng của dân tộc. Để chuẩn bị cho mâm cỗ mừng Tết độc lập, mỗi gia đình thường chọn những sản vật mang đậm bản sắc văn hóa riêng ở vùng núi rẻo cao.
Đặc biệt, mâm cơm dâng cúng ngày Tết mừng độc lập không thể thiếu, đó là món bánh chưng được gói bằng thứ nếp ngon nhất.
Đây là dịp để con cháu sum vầy, gia đình đoàn tụ mừng ngày lễ lớn của dân tộc.
đặc biệt mâm cơm dân cúng ngày tết độc lập không thể thiếu đó là món bánh trưng được gói bằng thứ nếp ngon nhất
đặc biệt mâm cơm dân cúng ngày tết độc không thể thiếu đó là món bánh trưng được gói bằng thứ nếp ngon nhất